Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Trung ương Đảng và đoàn công tác của Trung ương đã có buổi làm việc với tỉnh Quảng Ninh về kết quả 3 năm thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12 và nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh Quảng Ninh.
Cùng dự buổi làm việc có các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, đồng chí Nguyễn Thanh Bình, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Tổ chức Trung ương, đồng chí Lê Thị Thủy, Phó Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Trần Quốc Vượng lưu ý, tỉnh Quảng Ninh trong thời gian tới không được ngủ quên trên những thành tựu đã đạt được mà phải luôn phát triển, nghiên cứu những vấn đề mới nảy sinh.
Quảng Ninh bên cạnh những việc phát triển kinh tế xã hội phải coi trọng công tác xây dựng Đảng là nhiệm vụ then chốt, đặc biệt tăng cường công tác giám sát, kiểm tra trong Đảng.
Tỉnh phải chuẩn bị tốt cho công tác tổ chức đại hội đảng các cấp, nhất là khâu lựa chọn nhân sự.
Bên cạnh việc phát huy thế mạnh, tiềm năng nổi trội thì Quảng Ninh cần đẩy mạnh đột phá về nguồn nhân lực chất lượng cao, đồng thời chú ý làm tốt công tác bảo vệ môi trường, cảnh quan trong quá trình phát triển, tiếp tục củng cố và giữ vững quốc phòng an ninh.